Trong hai ngày 30 và 31 tháng 8, các cơ quan chức năng Việt Nam và các quốc gia liên quan tại châu Phi, Trung Đông đã phối hợp đưa 140 công dân Việt Nam về nước.
Hành khách trên chuyến bay để trở về từ 5 quốc gia Nam Phi, Mozambique, Tanzania, Kenya, Qatar.
Trong đó có trẻ em dưới 18 tuổi, học sinh sinh viên đã kết thúc chương trình học, người cao tuổi, phụ nữ mang thai, người đi du lịch, thăm thân, người lao động hết hạn thị thực và hợp đồng lao động bị kẹt lại.
Trong bối cảnh dịch bệnh khiến việc đi lại trở nên khó khăn, các cơ quan đại diện Việt Nam đã chủ động phối hợp, hướng dẫn công dân các thủ tục cần thiết, yêu cầu cơ quan chức năng sở tại tạo điều kiện thuận lợi và trực tiếp hỗ trợ công dân Việt Nam di chuyển đến các sân bay về nước.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.